Trong lúc cả nước đang dồn sức chống dịch, người dân được yêu cầu ở trong nhà, hạn chế ra đường để phòng chống dịch bệnh.
Thì tại Hà Nội một số đối tượng lại lợi dụng thời điểm này để tụ tập sử dụng ma túy tập thể.
Và thậm chí là có những đối tượng còn tổ chức ăn nhậu, hát karaoke và khi bị nhắc nhở còn tấn công lại lực lượng chức năng.
Hàng loạt đối tượng này vừa bị công an quận Bắc Từ Liêm bắt giữ.
Đây là 11 đối tượng vừa bị công an phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm tạm giữ vì sử dụng trái phép chất ma túy.
Ổ nhóm này bị bắt vào đúng đêm ngày 4 tháng 4, thời điểm thành phố Hà Nội cấm tụ tập đông người.
Chín nam, hai nữ, đều chỉ xấp xỉ 20 tuổi, người trẻ nhất mới chỉ 15 tuổi.
Do nghỉ dịch không việc gì làm nên buồn chán nên tụ tập ở nhà em mua ma túy cần sa về sử dụng ạ.
Những đối tượng này đã tụ tập sử dụng ma túy liên tục từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 4.
Thậm chí có những em chưa từng sử dụng ma túy bao giờ nhưng cũng bị bạn bè rủ dê, lôi kéo.
Sau khi được đưa về trụ sở công an phường và tiến hành xét nghiệm, đã phát hiện 9 trên 11 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Công an phường cũng đã báo cáo công an quận cùng phối hợp với đội điều tra tội phạm về ma túy.
Là tiến hành điều tra làm rõ cái hành vi mà sử dụng trái phép chất ma túy.
Cũng vào đêm ngày 4 tháng 4, tại một quán lẩu trên địa bàn phường Cầu Diễn.
Năm đối tượng này đã bất chấp lệnh cấm tụ tập đông người, tổ chức ăn nhậu, hát karaoke, gây mất an ninh trật tự với 7 người tham gia.
Khi được lực lượng công an yêu cầu giải tán, hai đối tượng đã tấn công lại lực lượng chức năng và ngay lập tức bị bắt giữ.
Lâu ngày quá anh em không gặp nhau, thế là lúc đầu chỉ có hai ba anh em xuống ăn cơm.
Em không biết là sự việc có đông người như thế ạ.
Dạ, do lúc đấy bọn em uống quá chén nên là không kiểm soát được hành vi của mình ạ.
Lực lượng công an có cái việc tuyên truyền nhắc nhở thì các đối tượng này là có hành vi là cản trở, chống đối người thi hành công vụ.
Và lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ để xử lý.
Và hướng tiếp theo thì chúng tôi sẽ củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm với các đối tượng này về hành vi chống người thi hành công vụ.
Bên cạnh một số trường hợp đã bị xử phạt hành chính vì hành vi không đeo khẩu trang.
Khi ra nơi công cộng, ra khỏi nhà không có lý do chính đáng.
Thì đây là hai trường hợp đầu tiên tại Hà Nội bị xử lý hình sự vì không tuân thủ quy định phòng chống dịch bệnh và chống người thi hành công vụ.
Trong thời gian tới, Hà Nội tiếp tục có những biện pháp quản lý chặt việc người dân tuân thủ chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.